Thông tin về một vụ cháy đau lòng vừa xảy ra vào rạng sáng nay 13 tháng 7 tại căn nhà 4 tầng nằm trên đường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội, làm hai vợ chồng cùng hai người con tử vong.
Phóng viên Bùi Xuân có mặt tại hiện trường ghi nhận về vụ cháy.
Tại hiện trường, tầng 1 căn nhà có địa chỉ số 37, ngõ 205/53 đường Xuân Đỉnh, quận Bắc Từ Liêm đã bị thiêu rụi hoàn toàn.
Thông tin từ các cơ quan chức năng, đám cháy xảy ra vào khoảng 2 giờ 30 sáng, lửa bắt đầu bùng phát từ tầng 1 của ngôi nhà, diện tích đám cháy khoảng hơn 10 mét vuông.
Thời điểm xảy ra cháy, các nạn nhân đều đang ngủ trong nhà. Nhau lấy xà beng rồi là lấy búa tạ đập cửa vào nhưng không vào được. Sau đó cứu hỏa đến vào, người ta nhiệm vụ người ta phun nước. Khoảng 3 giờ kém thì cái bác chủ nhà bác ấy có gọi đấm cửa kính để cho hàng xóm báo.